Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam 2 tháng đối với đối tượng Vũ Nhật Tân, 38 tuổi, để điều tra về tội chống người thi hành công vụ.
Trong sáng 22 tháng 7, Tân điều khiển xe máy chở bạn lưu thông trên đường Lê A.
Theo hướng từ quốc lộ 1A đến xã Bình Lộc.
Khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh ở cầu Bình Lộc, khu phố Suối Chồn, phường Bảo Vinh.
Lực lượng kiểm soát yêu cầu dừng lại để kiểm tra và tiến hành khai báo y tế theo quy định.
Tuy nhiên, Tân đã tự ý rời khỏi khu vực khai báo y tế, lấy xe với ý định tiếp tục di chuyển.
Đồng thời có thái độ thách thức chống đối và không chấp hành yêu cầu của tổ công tác.
Liên tục chửi bới lăng mạ lực lượng chức năng.
Do đó tổ công tác đã khống chế bắt giữ và đưa đối tượng về trụ sở công an xã Bình Lộc để làm việc.
Qua test nhanh, Tân dương tính với chất ma túy. Vụ việc sau đó đã được công an xã Bình Lộc.
Lập hồ sơ bàn giao công an thành phố Long Khánh để điều tra làm rõ theo thẩm quyền.